Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Tiến Dũng, sinh năm 1990, trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 26 tháng 5, Công an tỉnh Nam Định phát hiện Vũ Tiến Dũng đang đi bộ tại chân cầu vượt xã Lộc An, thành phố Nam Định với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, Vũ Tiến Dũng tự giác giao nộp một bánh heroin đang giấu trong cặp quần.
Quá trình lấy lời khai, Dũng khai nhận đang vận chuyển thuê heroin cho một đối tượng từ Mộc Châu, Sơn La về Nam Định với tiền công 15 triệu đồng một bánh.
Mỗi khi có người thuê, Dũng bắt xe khách từ Quảng Ninh lên Mộc Châu, Sơn La, vận chuyển ma túy về các tỉnh phía Bắc giao cho khách mua, lấy tiền công trả.